Dụ thuyết phục về tính hiệu quả của hợp tác quốc tế như một hướng đi cho sân khấu Việt Nam hiện nay. Xin kính chào quý khán giả của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn,
Có thể nói rằng hiện nay đang chính là giai đoạn mà việc mở rộng quan hệ ngoại giao và hợp tác quốc tế.
Ở tất cả các lĩnh vực của đời sống đang diễn ra như là một cái xu hướng tất yếu.
Và trong đó thì không thể không nói tới sự tham gia của sân khấu Việt Nam.
Từ thực tế hoạt động của các đơn vị sân khấu mạnh như Nhà hát kịch Việt Nam, Nhà hát Tuổi Trẻ hay Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Thì chúng ta thấy rằng cái việc hợp tác quốc tế đã đem lại nhiều sinh khí, nhiều diện mạo mới cho sân khấu.
Tức là sân khấu Việt Nam được biểu diễn ở nước ngoài, sân khấu nước ngoài được vào Việt Nam biểu diễn.
Và các nghệ sĩ diễn viên thì có cơ hội để cọ sát, học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau.
Và đặc biệt là các tác phẩm sân khấu mới với tư cách là sản phẩm của sự hợp tác quốc tế đã lần lượt ra đời.
Tuy nhiên, ở mặt bằng chung thì có thể nói rằng là.
Công việc này nó vẫn chưa thực sự được như là chúng ta mong muốn.
Chưa tạo được cái sức hấp dẫn cần thiết đối với khán giả.
Và làm sao có thể cải thiện được việc này.
Thì đó chính là vấn đề mà chúng tôi sẽ trao đổi trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Với sự tham dự của hai vị khách mời.
Trước hết có sự có mặt của nghệ sĩ Sĩ Tiến, Phó Giám đốc Nhà hát Tuổi Trẻ.
Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi chúng tôi ngày hôm nay.
Là ông Phạm Ngọc Tuấn, Giám đốc Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Vâng, thưa hai vị khách mời của chương trình.
Trước kia khi mà chúng ta nói tới cái việc hợp tác quốc tế ở sân khấu Việt Nam ấy,
Thường thì nó chỉ dừng lại ở phạm vi của cái việc là.
Thỉnh thoảng nhân một cái kỳ cuộc kỷ niệm gì đấy.
Ví dụ như là đặt quan hệ ngoại giao giữa nước này nước kia.
Thì chúng ta gửi một cái đoàn sân khấu sang nước ngoài biểu diễn cho một vài buổi rồi về.
Nhưng bây giờ hình như là câu chuyện đó phải hình dung một cách khác rồi.
Đúng không ạ?
Các vị có thể cho biết từ cái thực tế hoạt động của đơn vị mình.
Đầu những thập niên 80.
Khi đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Phạm Thị Thành học ở Nga về.
Thì bắt đầu đã mời một số cái đạo diễn giỏi ở Nga.
Đến Việt Nam dựng một số vở dành cho thiếu nhi.
Tại vì cái tiêu chí của Nhà hát Tuổi Trẻ là dành cho thanh thiếu nhi.
Nên một số cái tác phẩm rất là nổi tiếng của Nga đã được dàn dựng vào cái thời điểm 80.
Sau đó thì các cái câu chuyện hợp tác kiểu như là.
Đi sang để giao lưu hay giới thiệu các cái sản phẩm văn hóa của Việt Nam với nước ngoài hoặc nước ngoài Việt Nam.
Thì đối với Nhà hát Tuổi Trẻ thì là.
Gần như rất ít.
Trải qua nhiều thập niên tiếp theo thì Nhà hát Tuổi Trẻ vẫn là nơi.
Tôi đánh giá rằng là một cái nơi mà có cái nhiều cái sự thu hút.
Đối với các cái hoạt động sân khấu quốc tế.
Bởi vì Nhà hát Tuổi Trẻ vốn là nằm trong cái hiệp hội Architect.
Là cái hiệp hội sân khấu dành cho trẻ em.
Ở đấy nó có hàng trăm cái tổ chức đầu mối.
Và ở đấy thì cứ thường niên là cứ 3 năm là sẽ có đại hội một lần.
Thông qua các đại hội đấy thì chúng tôi được tham gia.
được tham gia vở
được tham gia vở
Được họp hành, được bầu bán.
Hoặc là hiểu.
Và đặc biệt là được xem rất nhiều vở.
Để hiểu thêm về các hoạt động sân khấu.
Để làm sao kết nối được giữa sân khấu Việt Nam và sân khấu quốc tế.
Còn các cái vở kịch, các cái tác phẩm mà có tính chất là kinh điển của thế giới thì sao ạ?
Tôi nhớ rằng cách đây không lâu ấy.
Thì Nhà hát Tuổi Trẻ đã dựng khá nhiều cái vở như vậy.
Và đem ra nước ngoài biểu diễn trong các cái cuộc thi hay là các cái liên hoan nhất định.
Ví dụ như một loạt vở của Ibsen hay là Shakespeare.
Hàng năm chúng tôi bao giờ cũng có vài cái kỳ cuộc kiểu như vậy.
Thì có thể điểm lại một số những cái vở gần đây mà chúng tôi có thể làm được.
Ví dụ như là trước đây vào khoảng năm 2000.
Thì làm cái vở All My Son.
Thì chúng tôi mời được đạo diễn người Mỹ sang đây dàn dựng.
Thông qua phòng văn hóa của Đại sứ quán Mỹ để hỗ trợ cho cái việc đó.
Thì là dựng một cái vở của tác giả Mỹ, đạo diễn Mỹ, diễn viên Việt Nam.
Có một cái format mà phải nói rằng là.
Tạo cái cú hích rất tốt.
Đến mức mà khi cái hội diễn sân tổ chức ở Huế năm 2018.
Thì vở đấy được mời vào để diễn.
Coi như là khóa kết cả một cái kỳ hội diễn tại Huế năm 2000.
Thế sau đó thì chúng tôi làm một số vở như là Vòng phấn Kafka.
Hay là Ông Lão Đánh Cá và Con Cá Vàng với đạo diễn người Đức.
Thì những cái giao thoa về văn hóa đấy.
Giữa các nghệ sĩ kịch nói với nhau.
Nó tạo ra.
Một cái màu sắc mới về diễn xuất.
Cũng tạo ra là cái sự nhìn nhận, đánh giá về một tác phẩm.
Có thể tác phẩm đấy đã được từng dựng ở Việt Nam.
Nhưng với đạo diễn nước ngoài thì họ sẽ dựng như nào?
Và quan điểm của họ như thế nào thì đấy là cái thắng lợi.
Tôi cho là thắng lợi về mặt nghệ thuật.
Còn đối với nhà hát tuồng Việt Nam thì.
Những năm 90 của thế kỷ 20.
Thì nhà hát đã có những cái chủ trương là xây dựng các cái tác phẩm nghệ thuật.
Những cái đề tài nước ngoài.
Tôi nói ví dụ như Othello, Oedip làm vua.
Để cho diễn viên cũng như các nghệ sĩ của nhà hát.
Được tiếp cận những cái vở diễn về đề tài nước ngoài mà.
Trong kịch và trong cái vở diễn đấy.
Cái tính bạo liệt của cái tác phẩm.
Nó gần gũi với nghệ thuật tuồng.
Thì 2004 thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã cho phép Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Được hợp tác với một cái nhà hát kịch mặt nạ của Pháp.
Nhà hát Montessori của Pháp.
Trong cái thời gian được hợp tác ấy.
Thì nhiều cái tác phẩm rất là nổi tiếng của thế giới.
Ví dụ như Antigone.
Rồi làm một số cái vở.
Cũng đã được công diễn.
Không những ở Việt Nam.
Tham gia Festival Huế.
Và biểu diễn rất nhiều nước ở châu Âu.
Được khán giả châu Âu rất là mến mộ và rất là thích thú.
Và cái hay của nó ở đây chính là cái sự kết hợp.
Hai cái loại hình nghệ thuật kịch mặt nạ của Pháp.
Thì có cái nét tương đồng với những mặt nạ của Tuồng.
Cũng xuất phát từ cái chuyện nó có nét tương đồng đấy.
Thì Bộ Văn hóa cũng đưa ra cái quyết định.
Để cho cái nghệ thuật tuồng được có cái điều kiện.

Gần gũi với các loại hình nghệ thuật trên thế giới.
Đặc biệt là cái văn hóa của Pháp.
Cái điều này chúng tôi đã rất thành công trong những năm qua.
Nó có điều đặc biệt hơn nữa là.
Trong cái tác phẩm nghệ thuật đấy.
Trong cái sự hợp tác thì nó lại có được cái sự tham gia.
Của nghệ sĩ của hai nước.
Cùng tham gia một tác phẩm.
Mà nó lại có một cái hay tức là.
Sử dụng hai ngôn ngữ.
Một là ngôn ngữ Pháp và ngôn ngữ của Việt.
Và những năm gần đây thì chúng tôi có được cái hợp tác.
Với lại tiến sĩ Chu Su Pông.
Là cái người mà rất yêu mến.
Nghệ thuật sân khấu của Việt Nam nói chung.
Trong đó có nghệ thuật sân khấu truyền thống.
Thì ông đã có cùng với Nhà hát tuồng Việt Nam.
Xây dựng một cái tác phẩm.
Lấy cái tên tiêu đề là.
Dưới bóng đao huyền thoại.
Từ một cái câu chuyện của.
Tác giả Chu Sư Pông viết.
Và chúng tôi cũng chuyển thành cái kịch bản dân gian.
Và mang cái chất liệu của tuồng.
Truyền thống của Việt Nam.
Lấy cái tên là Dưới bóng đao huyền thoại.
Thì cái vở diễn này cũng rất là thành công.
Đi biểu diễn ở Hàn Quốc, Trung Quốc.
Và sắp tới đây chúng tôi đi biểu diễn ở Áo.
Hay là ở Singapore.
Ở lĩnh vực sân khấu truyền thống.
Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Là đơn vị đã thiết lập được nhiều mối quan hệ.
Hợp tác quốc tế rất đa dạng.
Và bền chặt.
Ví như quan hệ giữa nhà hát.
Và nhà hoạt động sân khấu người Singapore.
Tiến sĩ Chu Supong.
Vở diễn Dưới bóng đa huyền thoại.
Do chính tiến sĩ Chu Supong.
Là tác giả kịch bản.
Và đạo diễn với phần trình diễn.
Của các nghệ sĩ nhà hát tuồng Việt Nam.
Đã đoạt giải xuất sắc.
Tại Liên hoan nghệ thuật sân khấu.
Trung Quốc ASEAN.
Nhân kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Singapore.
Từ kịch bản văn học.
Của tiến sĩ Chu Supong.
Nhà hát tuồng Việt Nam.
Đã giao cho.
Nhà biên kịch Nguyễn Sỹ Chức.
Chuyển thể thành kịch bản tuồng.
Câu chuyện về Bukit Meran.
Nghệ sĩ ưu tú Đặng Bá Tài.
Với sự cố vấn của chính tác giả Chu Supong.
Vở diễn thành công ngoài mong đợi.
Khi ra mắt khán giả.
Và đã thêm một lần nữa khẳng định.
Tính đúng đắn của việc.
Mở rộng quan hệ hợp tác quốc tế.
Với các đơn vị sân khấu nước ta.
Chúng ta thấy rằng.
Hợp tác quốc tế nó càng ngày càng tỏ ra.
Là một cái hướng đi rất là nhiều tiềm năng.
Và trên thực tế.
Thì nó đã cho thấy những cái hiệu quả rất là tốt.
Và cũng có thể hiểu.
Hợp tác quốc tế ở trong lĩnh vực sân khấu ấy.
Nó có thể diễn ra ở nhiều cấp độ.
Cái việc mời các đạo diễn nước ngoài.
Dàn dựng cho các diễn viên Việt Nam.
Là một vấn đề.
Vấn đề khác nữa là có thể sử dụng các kịch bản nước ngoài.
Tôi có rất nhiều thắc mắc ấy, là cái việc mà.
Trong một sản phẩm sân khấu.
Có sự kết hợp của diễn viên từ hai nước khác nhau.
Nói đồng thời hai ngôn ngữ khác nhau.
Thì liệu về mặt thẩm mỹ.
Nó có tạo ra một cái gì đó.
Tất nhiên là lạ rồi.
Nhưng nó có tạo ra cái sự hiểu.
Cũng như là cái mỹ cảm nhất định.
Đối với cái sự tiếp nhận của khán giả hay không ạ?
Tôi nói ví dụ như là chúng tôi đã kết hợp với nhà hát Mông Tuân Sắc.
Để dựng cái vở Antigone Việt Nam.
Cũng như Vòng Cát.
Cái cách xử lý về mặt ngôn ngữ của đạo diễn là rất khéo.
Mà khán giả xem thì mặc dù là tiếng Pháp.
Nhưng mà khán giả Việt Nam vẫn có thể hiểu được.
Cái diễn viên đấy nói cái lời gì.
Do cái cách xử lý.
Về mặt ngôn ngữ đối thoại.
Giữa các vai diễn trong vở diễn.
Mà khán giả vẫn có thể hiểu được.
Và hiểu rất rõ ràng.
Hình như là ở Nhà hát Tuổi Trẻ cũng có một trường hợp tương tự đúng không ạ?
Diễn viên nước nào nói tiếng nước đấy.
Trong cùng một vở diễn.
Trong cùng một không gian.
Thực ra thì kịch nói.
Đúng không ạ?
Thế cho nên là các cái mảng đối thoại.
Cũng như là các cái cốt truyện.
Kịch thường cũng là được biết trước.
Tại vì những kịch bản nổi tiếng.
Mà khi hợp tác giữa hai bên thì thường thường.
Là khán giả sẽ biết trước.
Cái nội dung thế nào, nhân vật A, B, C.
Tuy nhiên thì cũng phải nói rằng là.
Nếu mà để hiểu thật sự.
Thì hơi khó, thì chúng tôi thường thường là sử dụng.
Cái việc chạy chữ.
Anh có thể lấy ví dụ một vở nào đấy mà Nhà hát Tuổi Trẻ đã làm không?
À, gần đây thì chính là.
Cái vở Cậu Vanya đấy.
Thì là có cái phần mà khi.
Các diễn viên Nhật diễn.
Thì là chúng tôi là có chạy chữ.
Phụ đề để cho khán giả xem.
Và chúng tôi đi tham dự.
Một số cái festival.
Ví dụ Festival Henrik Ibsen ở Nhật.
Ở Bắc Kinh, Trung Quốc thì cũng đều có chạy chữ hết.
Đều có chạy chữ tiếng Anh.
Đấy, để mọi người có thể hiểu được.
Cái việc là làm sao đấy.
Họ vẫn hình dung rằng cái trạng thái.
Diễn xuất ấy với những câu thoại.
Như thế thì nó có nghĩa gì?
Thì cái đấy nó.
Làm cho khán giả không quá bị.
Phân tâm và họ vẫn hình dung.
Được câu chuyện và họ đọc.
Được cái khả năng diễn xuất cũng như khả năng.
Giản dựng của đạo diễn.
Cho cái vở diễn này.
Có thể nói rằng vừa rồi thì tôi mới chỉ đặt vấn đề.
Về hợp tác quốc tế trong sân khấu Việt Nam.
Ở cái phương diện là chuyên môn thôi.
Chuyên môn tôi để trong ngoặc kép ấy.
Còn bây giờ tôi sẽ nói tới cái việc ngoài chuyên môn.
Muốn cho công cuộc hợp tác quốc tế này mà nó đạt hiệu quả.
Cao nhất ấy, theo tôi với tư cách là một người quan sát.
Thì chắc là chúng ta phải cần đến mấy yếu tố.
Thì không biết là đạt được đến đâu.
Thứ nhất là cái quan hệ.
Năng lực quan hệ của từng đơn vị sân khấu một.
Thứ hai là vấn đề cơ chế.
Có một cơ chế chung tốt cho nó hay chưa?
Và thứ ba là vấn đề tiền.
Muốn hay không muốn mời một ông đạo diễn nước ngoài về thì phải có tiền chứ.
Thì lấy đâu ra? Bằng nguồn thu chăng?
Thì các vị giải quyết thế nào?
Cái câu hỏi này quả thực là nó cũng là rất là khó.
Đương nhiên là nó phải có cái lời giải đáp.
Cái việc mà tạo ra.
Cái mối quan hệ để có được cái hợp tác quốc tế.
Thì đương nhiên cái điều đó rất cần.
Nhiều năm qua, Nhà hát Tuổi Trẻ, Nhà hát kịch.
Làm cái công việc.
Ngoại giao rất là tốt.
Đã có rất nhiều các cái dự án hợp tác quốc tế.
Và cái điều này chắc là các đơn vị đó.
Ngoài cái điều kiện khách quan, chủ quan.
Thì sẽ tiếp tục phát triển.
Đối với Nhà hát Tuồng Việt Nam cũng vậy.
Trong những năm qua chúng tôi cũng đẩy mạnh.
Những cái mối quan hệ.
Để làm sao kêu gọi.
Và mời gọi được những cái bạn bè quốc tế.
Những cái đối tác mà nó thấy rằng là.
Có thể kết hợp được với nhà hát.
để làm sao kêu gọi
Với nhiều cái yếu tố.
Để mà kết hợp xây dựng các cái tác phẩm nghệ thuật.
Đấy là một trong những cái yếu tố.
Mà chúng ta phải đẩy mạnh cái quan hệ.
Vậy có quan hệ trong ngày hôm nay, đặc biệt là hội nhập quốc tế.
Thì đương nhiên cái quan hệ quốc tế nó phải được đẩy cao rất nhiều.
Thì chúng ta mới tạo được những cái cơ hội.
Để có được cái sự giao lưu.
Và cũng như là kết hợp với nhau.
Để cùng nhau xây dựng các tác phẩm nghệ thuật.
Còn về mặt cơ chế thì đương nhiên là cơ chế ngày hôm nay.
Là cơ chế hội nhập.
Và mọi thứ đều hết sức bình đẳng.
Và tuân thủ theo các quy định.
Của lập pháp quốc tế.
Về mặt bản quyền, về mặt chi trả.
Chế độ chính sách, cái này là đương nhiên.
Ví dụ nhà hát tuồng Việt Nam đã nhiều năm.
Hợp tác với nhà hát Múa Sắc của Pháp.
thì những năm trước đây từ hai nghìn bốn hai nghìn mười
2004, 2010 thì vẫn có được sự bảo trợ, hỗ trợ.
Tài chính của Bộ Văn hóa Pháp.
Hay các cái doanh nghiệp, các cái tổ chức quốc tế.
Hỗ trợ cho hoạt động đấy.
Và chi trả chủ yếu là bạn.
Nhưng mà những năm gần đây thì.
Cái việc chi trả đó là.
Sẽ không còn nữa. Ở góc độ là.
Bạn sẽ chi rất ít thôi.
Chứ còn lại là chúng ta muốn tham gia.
Chúng ta phải có cái chi phí.
Những cần thiết, những cái điều gì.
Quan trọng mà chúng ta phải chi.
Cho nên cái việc mà đi biểu diễn nước ngoài.
Nếu như mà không có sự đầu tư và bảo trợ.
Của nhà nước của chúng ta.
Thì cái việc đưa nghệ thuật.
nói chung, nghệ thuật truyền thống nói riêng đến với quốc tế.
Cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt đối với tuồng nữa thì cái việc tài trợ.
Của ngoài xã hội, vấn đề xã hội hóa.
Để đầu tư cho hoạt động biểu diễn hay là.
Tiếp cận các cái tác phẩm nghệ thuật thì cũng khó khăn hơn rất nhiều.
So với cái loại hình là kịch.
Như chỗ anh Tiến.
Cũng thừa nhận cái ý kiến của anh Tuấn.
Là một cái việc trước đây thì làm hợp tác quốc tế.
Thì nó có những cái.
Thuận lợi hơn, đặc biệt là vấn đề tài chính.
Thì tất nhiên.
Một số năm trở lại đây thì cái câu chuyện đấy.
Nó cũng không còn được như vậy nữa đâu.
Tôi nghĩ đấy cũng là một câu chuyện.
Nó cũng phải khó ở chỗ là chúng ta vẫn phải chứng minh được.
Là chúng ta có đủ năng lực.
Làm việc đấy không?
Khi chúng ta đủ năng lực làm việc đó.
Thì chúng ta làm việc đó ở cấp độ nào?
Làm cho nó có.
Hay là làm cho nó hay.
Hay làm cho nó xuất sắc.
Thì chúng ta ở cái tầm năng lực nào?
Thì người ta sẽ kết hợp với chúng ta như vậy.
chúng tôi đang có những cái tham vọng
Ngoài những cái sự hợp tác là cái sự bền bỉ.
Vốn có hoặc là cái tính truyền thống.
Giữa của nhà hát với các cái tổ chức quốc tế.
Thì chúng tôi cũng tìm.
Cỡ thế giới.
Chúng ta có thể mua tác quyền.
Để bán vé.
Để kinh doanh.
Để cho khán giả thấy.
Những cái sản phẩm.
Tầm cỡ thế giới.
Nó được xuất hiện tại Việt Nam.
Và như thế đồng nghĩa là chúng ta phải chuẩn bị sẵn.
Một khoản tiền.
Khoản tiền này lấy từ đâu ra?
Tôi khoan bàn, có thể nhiều hình thức khác nhau.
Nhưng chúng tôi có mong muốn rằng.
Sẽ tìm được những cái giải pháp.
Chứ không.
Chúng ta không thể làm.
Cứ làm cho nó có mãi được.
Chúng ta cần phải làm cho thật xuất sắc.
Để khán giả thực sự được.
Thụ hưởng những cái sản phẩm.
Nó gọi là tinh hoa nhân loại.
Huy động cái tiềm lực về mặt tài chính.
Để cho nó hoạt động.
Thì chúng ta phải có rất nhiều cái cách làm khác nhau.
Ngoài cái việc hỗ trợ nhà nước ra.
Thì hỗ trợ của doanh nghiệp.
Và cũng một phần nào đó.
Ngày hôm nay chúng tôi hoạt động.
Nhà hát tuồng Việt Nam.
Đi biểu diễn.
Trong mấy tháng đầu xuân này cũng vậy thôi.
Hoàn toàn là các địa phương chi trả.
và chúng tôi có thể
Chứ không phải là lấy tiền ngân sách để chi nữa.
Nhưng đấy là do cái nhu cầu của xã hội.
Chứ còn đến lúc mà không có nhu cầu nữa.
Thì việc đấy là rất khó khăn.
Để tiến cái chuyện là bán vé.
Thì điều đấy rất khó.
Chỉ có duy nhất hiện nay chúng tôi đang tổ chức bán vé.
Đó là ở rạp Hồng Hà.
Biểu diễn cho khách du lịch quốc tế.
Theo cái show diễn được định kỳ.
Trong một tuần là hai show diễn.
Thì chúng tôi chủ yếu khai thác là khách du lịch quốc tế.
Thì họ mới đến mua vé.
Còn lại khách của Việt Nam.
Thì gần như là không mua vé.
Như là chỗ anh Tiến thì khán giả Việt Nam còn đến xem và mua vé, như tôi vừa nghe anh Tiến nói là còn đặt vé qua online.
Nhưng mà Việt với nhà hát tuồng.
Thì điều này nó cũng rất là khó.
Thế tôi cũng xin bộc bạch trao đổi với các bạn là như vậy.
Thưa hai vị khách của chương trình.
Có thể nói rằng khi mà đặt ra chủ đề về hợp tác quốc tế.
Như là một cái xu hướng tất yếu.
Một cái hướng đi.
Mà nó mở ra rất nhiều tiềm năng.
Cho các đơn vị sân khấu Việt Nam ấy.
Thì chúng ta phải thừa nhận rằng.
Trong thực tế là đã có nhiều điều kiện thuận lợi.
Để cho cái công việc này nó được vận hành một cách trôi chảy.
Cơ chế thì có rồi.

Cái sự quan hệ quốc tế.
Thì đang làm cái xu hướng.
Ngày càng mở rộng.
Vấn đề còn lại tôi nghĩ chắc là.
Nó sẽ thuộc vào bản thân mỗi đơn vị mà thôi.
Ở cái khả năng đặt.
Tạo dựng các mối quan hệ.
Cũng như khả năng làm sao có thể kết hợp được.
Các nguồn lực của xã hội.
Tức là chúng tôi muốn nói tới cái công tác.
Mà xã hội hóa các hoạt động sân khấu ấy.
Để mà nó hỗ trợ vào cái việc.
Quốc tế hóa này.
Làm sao mà chúng ta có những cái sản phẩm.
Mà nó vừa có dấu ấn của thời đại.
Thời đại mà có cái sự hợp tác.
Giữa rất nhiều nước, rất nhiều nền văn hóa.
Nó vừa là hợp tác mà vừa là đối thoại.
Mục đích cuối cùng là đem lại những cái tác phẩm sân khấu.
Mà nó mang lại một cái tiếng nói mới.
Cho khán giả ngày hôm nay.
Để họ có thể thưởng thức và có thể cảm nhận được.
Chúng ta cùng hy vọng là.
Cái việc hợp tác quốc tế ở.
Trong các hoạt động.
Của sân khấu Việt Nam.
Nó sẽ ngày càng được phát triển.
Và thu được nhiều cái kết quả.
Đúng với cái niềm mong đợi và tin tưởng.
Của mỗi người.
Vâng, một lần nữa thì cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.